Niên vụ mía 2018-2019 ở Ninh Thuận đã hơn 6 tháng tuổi. Tuy nhiên, ngoài ảnh hưởng của hạn hán.
Người trồng mía nơi đây đang có nhiều bức xúc trong sự liên kết sản xuất với công ty cổ phần.
Đường Biên Hòa, Phan Giang nên nhiều hộ đã bỏ mía chuyển sang trồng sắn.
Xã Quảng Sơn, huyện Ninh Sơn được xem là thủ phủ mía của tỉnh Ninh Thuận. Trong tổng số ba.
Hectare đất sản xuất nông nghiệp, có hơn 2.300 hectare trồng mía, sản lượng bình quân đạt từ.
50 đến 55 tấn một hectare một vụ. Nhưng trong niên vụ 2018-2019, nông dân nơi đây đã chuyển 700 hectare.
Sang trồng sắn vì cây mía không đem lại lợi nhuận như mong muốn. Tại cánh đồng mía thôn Triệu Phong.
Mặc dù mía đã hơn 6 tháng tuổi nhưng hầu hết sinh trưởng kém, lá héo vàng sơ xác.
Cây mía cao chưa đến 1 mét, thân mía không có lóng. Hiện trạng là nó đang còn cháy hết và người nông dân coi như là bỏ luôn, tại vì sắp đến mùa thu hoạch rồi. Chỉ cần đến qua tháng Giêng hoặc tháng 12 là thu hoạch, nhưng mà cái mía bây giờ nó lên như vậy thì chắc chắn là không có năng suất để thu.
Theo phản ánh của nông dân, những năm trước, ngoài việc hỗ trợ đầu tư cho người trồng mới 24 triệu.
Đồng một vụ, công ty cổ phần đường Biên Hòa Phan Rang đều ký hợp đồng bảo đảm giá thu mua.
đồng một tấn mía cây đạt 10 chữ đường.
Nay không còn hỗ trợ, đồng thời đưa ra hình thức thu mua mỗi tấn mía cây đạt 10 chữ đường.
Bằng giá trị 60 kg đường thành phẩm có giá 10 đồng một kg.
Nông dân cầm chắc thua lỗ nên đã bỏ mía để trồng các loại cây khác.

Cách để đưa ra những giải pháp thích hợp, có những biện pháp thực hiện cho nó hiệu quả để cây mía được tồn tại và nhà máy đường cũng được có nguyên liệu để hoạt động.
Trước tình cảnh nông dân bỏ trồng mía sang trồng các loại cây khác, Ủy ban nhân dân xã Quảng Sơn đã có kiến nghị lên cấp huyện đề xuất công ty hỗ trợ giá cho bà con, đồng thời kiến nghị huyện tạm dừng triển khai mô hình cánh đồng lớn vì không bảo đảm hiệu quả kinh tế.
trước khi đưa ra những giải pháp thích hợp các nhà máy đường đã đưa ra những biện pháp thực hiện cho nó hiệu quả để cây mía được tồn tại và nhà máy đường cũng được có nguyên liều để hoạt động